Thông tin từ Ban Kinh tế Ngân sách Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết.
Kế hoạch vốn đầu tư công của Đà Nẵng năm 2020 là hơn 14.300 tỷ đồng.
Nhưng tới hết tháng 2 năm 2020 mới giải ngân được 229 tỷ đồng, đạt 1,9.
Với 50 dự án động lực từ ngân sách, kế hoạch bố trí vốn năm nay là 5.200 tỷ đồng.
Nhưng hiện mới chỉ có một dự án hoàn thành.
Để đạt được các mục tiêu nhiệm vụ kế hoạch đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Và những năm kế tiếp, Hội đồng Nhân dân thành phố đã quyết định đồng ý 13 dự án đầu tư công của thành phố.
Với tổng nguồn vốn lên đến 1.675 tỷ đồng.
Đây là những dự án được xem là cấp thiết trong giai đoạn hiện nay.
Nhằm triển khai có hiệu quả các dự án đầu tư công này.
Hội đồng Nhân dân thành phố cũng yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố tổ chức thực hiện các thủ tục liên quan để thực hiện.
Đồng thời ra soát bảo đảm về mặt quy hoạch, thực hiện nghiêm túc đánh giá tác động môi trường.
Lựa chọn phương án, giải pháp kỹ thuật phù hợp, tiết kiệm, hiệu quả, nâng cao hiệu quả sử dụng vốn.
Tránh lãng phí, thất thoát, hạn chế phát sinh tổng mức đầu tư đã thông qua.